Ubnd tỉnh Lâm Đồng vừa có quyết định về mức phụ thu giá cước vận tải hành khách trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Theo đó, quyết định này cho phép mức phụ thu tối đa không quá 60% cước giá vé.
Cụ thể, các tuyến xe liên tỉnh từ Bình Định trở ra phía miền Trung miền Bắc, mức phụ thu tối đa không quá 60% cước giá vé.
Các tuyến liên tỉnh còn lại mức phụ thu tối đa không quá 40% cước giá vé.
Thời gian áp dụng phụ thu với các tuyến miền Bắc từ Quảng Bình trở ra, trong đó đầu bến tại Lâm Đồng áp dụng từ ngày mùng 3 đến ngày 13 tháng 2.
Tức từ ngày 18 đến ngày 28 tháng 12 âm lịch, và đầu bến phía Bắc áp dụng phụ thu từ ngày 19 đến ngày 28 tháng 2, tức là từ ngày mùng 4 đến ngày 13 tháng 1 âm lịch.
Các tuyến miền Trung đầu bến tại Lâm Đồng áp dụng từ ngày mùng 5 đến ngày 15 tháng 2 và tuyến từ miền Trung đến Lâm Đồng áp dụng từ ngày 19 đến ngày 28 tháng 2.
Các tuyến Lâm Đồng đi.
Các tỉnh Tây Nguyên, thành phố Hồ Chí Minh áp dụng từ ngày 11 đến ngày 15 tháng 2 và các tuyến còn lại từ ngày 19 đến ngày 25 tháng 2.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng yêu cầu các doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ vận tải hành khách bằng ô tô chỉ được tăng mức phụ thu cước giá vé tối đa theo tỷ lệ trên.
Mức phụ thu chỉ được áp dụng một chiều đi hoặc đến theo thời gian được quy định cụ thể cho từng tuyến, đồng thời thực hiện kê khai lại giá theo quy định và công khai mức giá để hành khách biết.